Tại nhà Quốc hội, đồng chí Phan Xuân Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường Quốc hội.
Đã có buổi hội đàm với đoàn đại biểu Ủy ban Nông nghiệp Hạ viện Séc do ngài Pitzazik, Phó Chủ tịch Hạ viện làm trưởng đoàn.
Tại cuộc hội đàm, đồng chí Phan Xuân Dũng chào mừng ngài Pit Sazik sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Phan Xuân Dũng, Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Công nghệ khẳng định trong thực hiện đường lối đối ngoại.
Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt lâu dài với các nước tại khu vực Trung Âu, trong đó có Séc.
Đồng chí Phan Xuân Dũng vui mừng khi quan hệ kinh tế thương mại hai nước phát triển tích cực gần đây.
Kim ngạch thương mại hai chiều đạt khoảng 248,34 triệu đô la Mỹ, nhưng còn khiêm tốn so với tiềm năng và mong muốn của hai bên.
Hy vọng trong thời gian tới, hai bên sẽ tăng cường hợp tác, khai thác tốt hơn nữa tiềm năng và thế mạnh của mỗi bên.
Đồng chí Pit Sazik cảm ơn sự đón tiếp của chủ nhiệm Ủy ban Khoa học và Công nghệ cũng như Việt Nam.
Đồng chí Pissajik cho biết, với tư cách là thành viên EU, sẽ ủng hộ Việt Nam tăng cường quan hệ với Liên minh châu Âu EU.
Thúc đẩy EU sớm chính thức và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do với Việt Nam EVFTA, công nhận quy chế kinh tế thị trường Việt Nam.
Phó Chủ tịch Hạ viện Séc Pisazik khẳng định quan hệ giữa hai nước đang phát triển tốt đẹp.
Hai bên thường xuyên cử đoàn sang thăm chính thức và làm việc, trao đổi kinh nghiệm hoạt động nghị viện và trao đổi những vấn đề cùng quan tâm.
Tiếp tục xây dựng chương trình hợp tác trong lĩnh vực xây dựng pháp luật, giám sát, thúc đẩy hợp tác giữa các cơ quan chuyên môn.